Liên quan đến vụ hai nhóm đối tượng sử dụng hung khí đánh nhau trên đường Nguyễn Ái Quốc.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, là một người tử vong vào rạng sáng ngày 27 tháng 6.
Vào sáng ngày hôm nay, đối tượng Dương Thanh Sang đã đến cơ quan công an đầu thú.
Sang được xác định là người đã sử dụng súng bắn chết Phan Lê Thanh Sang.
Bước đầu cơ quan công an xác định Dương Thanh Sang là đối tượng đã sử dụng súng bắn chết Phan Lê Thanh Sang.
Khi đang điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường Nguyễn Ái Quốc.
Thuộc địa phận phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Sau khi gây án, Dương Thanh Sang đã đi đến tỉnh An Giang lẩn trốn với ý định là vượt biên qua Campuchia.
Tuy nhiên, khi biết không thể trốn thoát, Sang đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp 10 đối tượng.
Trong hai băng nhóm do Châu Tuấn Kiệt và Nguyễn Hữu Tịnh cầm đầu.
Để điều tra về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã kêu gọi những đối tượng liên quan đến vụ đánh nhau nói trên.
Hiện đang bỏ trốn, nhanh chóng đến cơ quan công an để trình diện, để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.